Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn lãnh đạo bộ, các cục, đơn vị.
Đã đến thăm, chia buồn và động viên gia đình ba cán bộ chiến sĩ công an hy sinh trong vụ việc chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Thượng tá Nguyễn Huy Thịnh, Phó Trung đoàn trưởng Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô.
Thiếu úy Dương Đức Hoàng Quân, sinh năm 1992, công tác tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Và Trung úy Phạm Công Huy, sinh năm 1993, công tác tại đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội là ba cán bộ chiến sĩ đã hy sinh khi làm nhiệm vụ tại Đồng Tâm.
Đến thăm hỏi tại gia đình, thân nhân ba cán bộ chiến sĩ, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an.
Khi thi hành nhiệm vụ, vì sự bình yên cho nhân dân, các đối tượng chống đối đã rất manh động.
Vi phạm pháp luật gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Bộ trưởng chia sẻ với những mất mát to lớn của gia đình, thân nhân của ba cán bộ chiến sĩ đã hy sinh.
Và mong muốn các thân nhân cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Bộ trưởng khẳng định Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách.
Đối với cán bộ công an hy sinh, có nhiều hình thức động viên, chia sẻ để thân nhân các gia đình.
Và toàn lực lượng công an nhân dân sớm vượt qua mất mát lớn lao này.
Bộ trưởng cho biết, Chủ tịch nước đã ký quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Cho ba chiến sĩ công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm.
Trước mắt Bộ Công an sẽ chăm lo tổ chức tang lễ, truy điệu ba đồng chí diễn ra trang trọng.
Theo đúng quy định của nhà nước và ngành công an.
Bộ Công an cũng đang hoàn thiện đề xuất thực hiện các chế độ chính sách.
Đối với cán bộ chiến sĩ công an hy sinh.